Liên quan đến việc hai sĩ quan cảnh sát giao thông tố giác một chỉ huy đội cảnh sát giao thông số 2.
Thuộc phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đã can thiệp không cho xử lý xe quá tải trên quốc lộ 20.
Chiều ngày 25 tháng 11, Đại tá Văn Quyết Thắng, Phó Giám đốc phụ trách Công an tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đã ký quyết định lập đoàn thanh tra để xác minh làm rõ vụ việc.
Cụ thể, đoàn thanh tra do Thượng tá Nguyễn Danh Hương, Phó Chánh thanh tra Công an tỉnh Đồng Nai làm trưởng đoàn.
Có nhiệm vụ xác minh, làm rõ những nội dung tố giác của hai sĩ quan cảnh sát giao thông.
Đối với một chỉ huy đội cảnh sát giao thông số 2.
Theo lãnh đạo Công an tỉnh Đồng Nai, đoàn thanh tra sẽ sớm làm rõ mức độ sai phạm đến đâu sẽ xử lý đến đó.
Và cố gắng đến cuối tuần có kết luận cuối cùng, sau đó sẽ công bố trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Trước đó, hai sĩ quan thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đã tố giác một chỉ huy đội cảnh sát giao thông số 2.
Nhiều lần can thiệp đối với cấp dưới, xử lý tại hiện trường để bỏ qua lỗi của xe vi phạm về tải trọng trên tuyến quốc lộ 20.
Ngoài ra, một sĩ quan cảnh sát giao thông khác còn tố giác trong thời gian qua.
Một số cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông ký khống vào danh sách nhận tiền trực lễ Tết nhưng thực tế không được nhận tiền.